Trước đó, phía Phi Nhung giấu kín chuyện nữ ca sĩ dương tính với COVID-19.
Đến ngày 27 tháng 8, khi thông tin này được cập nhật trên cổng thông tin người nhiễm COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh thì khán giả không khỏi lo lắng.
Ban đầu nữ ca sĩ điều trị tại bệnh viện Gia An 115.
Tuy nhiên sau đó, giọng ca phải lòng con gái Bến Tre phải chuyển sang bệnh viện Chợ Rẫy vì sức khỏe chuyển biến xấu.
Trong quá trình Phi Nhung điều trị Covid-19, nhiều bạn bè đồng nghiệp như Mạnh Quỳnh, Việt Hương, Xuân Lan, Chi Di Phương Trinh dành lời động viên mong nữ ca sĩ sớm hồi phục sức khỏe để trở lại sân khấu.
Tuy nhiên, cũng có những thông tin thất thiệt liên quan đến Phi Nhung, khiến gia đình phải lên tiếng đính chính.
Sau đó, lãnh đạo bệnh viện Chợ Rẫy ra chỉ đạo không cung cấp thông tin về sức khỏe của Phi Nhung ra bên ngoài.
Theo yêu cầu từ người thân. Phi Nhung được khán giả yêu mến khi thể hiện các ca khúc dân ca trữ tình như Bông Điên Điển, Phải lòng con gái Bến Tre, Đi lên từ khó khăn.
Song bằng sự nỗ lực của mình, nữ ca sĩ từng bước chinh phục người hâm mộ bởi chất giọng ngọt ngào, sâu lắng.
Trong sự nghiệp nghệ thuật, giọng ca 7X được xem là người tình sân khấu với Mạnh Quỳnh khi thường xuyên kết hợp ăn ý cùng nhau trên sân khấu.
Cô còn đảm nhận vai trò giám khảo cho các cuộc thi âm nhạc như Solo cùng Bolero.
Hãy nghe tôi hát.
Bên cạnh đó, Phi Nhung còn được nhiều khán giả yêu mến vì thường xuyên thực hiện các hoạt động thiện nguyện, nhận nhiều trẻ mồ côi làm con nuôi.
Vì vậy, sự ra đi của nữ ca sĩ khiến nhiều khán giả đồng nghiệp xót xa, tiếc nuối.